Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ tại Việt Nam Marc Knapper.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ song phương giữa hai nước đang trên đà phát triển tích cực.
Đồng thời tái khẳng định thiện chí và cam kết của Việt Nam nói chung.
Bộ Công an Việt Nam nói riêng, thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng cảm ơn sự chia sẻ, quan tâm kịp thời của phía Hoa Kỳ.
Liên quan tới vụ việc phức tạp về an ninh trật tự tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Về vụ việc này, Đại sứ Marc Knapper nhấn mạnh.
Quan điểm của Hoa Kỳ là phản đối, lên án và không dung túng bất kỳ tổ chức cá nhân nào liên quan.
Hoa Kỳ cam kết sẵn sàng hợp tác với Việt Nam bằng tất cả các phương thức.
Để đưa ra sự thật của mối liên hệ giữa cá nhân, tổ chức nào đó đang ở Hoa Kỳ.
Có liên quan đến vụ khủng bố chống chính quyền nhân dân.